Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ NHC vừa ban bố cảnh báo bão nhiệt đới đang mạnh lên.
Với cường độ nhanh chóng và di chuyển theo hướng Tây Bắc về phía Cuba.
Cũng như quần đảo Cayman với sức gió tối đa là 120 km trên giờ.
Miền Tây Cuba có khả năng bị ảnh hưởng của bão do chịu các tác động đáng kể.
Từ gió mạnh và nước biển dâng cao.
Người dân ở bang Florida của Mỹ cũng chuẩn bị ứng phó với bão.
Đặc biệt tại khu vực ven biển phía Tây, bao gồm cả vịnh Tampa.
Trước đó, giới chức bang cho hay dự báo sẽ có mưa lớn, gió mạnh, lũ quét.
Sóng lớn và thậm chí cả lốc xoáy.
Tình trạng khẩn cấp đã được ban bố ở tất cả 67 quận.
Cư dân được kêu gọi tích trữ lương thực, nước uống, thuốc men, nhiên liệu.
Và chuẩn bị cho trường hợp mất điện.
Khoảng 2.500 vệ binh quốc gia cũng được huy động tham gia công tác hỗ trợ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày hôm qua cũng phê duyệt viện trợ khẩn cấp.
Cho 24 quận ở Florida thông qua cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang.